Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay tại tỉnh Bắc Giang, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm kiểm tra công tác đặc xá tại trại giam Ngọc Lý, Bộ Công an.
Cùng dự có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ủy viên Thường trực Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương, trưởng ban chỉ đạo về đặc xá của Bộ Công an.
Báo cáo với Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, đại diện lãnh đạo trại giam Ngọc Lý cho biết.
Hiện đơn vị đang quản lý 4.230 phạm nhân, trong đó 237 phạm nhân án trung thân, 49% phạm nhân phạm tội về ma túy.
Ngày 30 tháng 6 năm 2021, sau khi Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc ký quyết định đặc xá tha tù trước thời hạn.
Cho người bị kết án phạt tù có thời hạn, tù chung thân nhân dịp Quốc khánh 2 tháng.
Căn cứ tiêu chuẩn quy định, trại giam đã thành lập hội đồng.
Họp xét đối với từng hồ sơ đặc xá phạm nhân có sự tham gia của Viện Kiểm sát.
Theo đó, đợt này, trại có 111 phạm nhân đủ điều kiện được đề nghị xét đặc xá.
Qua nhiều bước thẩm định bởi các hội đồng từ cấp cơ sở, 111 hồ sơ đều không để xảy ra sai sót tiêu cực.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, lệnh cấm ra vào trại được 100% cán bộ chiến sĩ chấp hành nghiêm túc.
Trong điều kiện khó khăn nhưng cơ sở vật chất, chế độ chính sách cho phạm nhân được thực hiện đầy đủ.
Kịp thời, chính xác, đúng quy định.
Dự kiến những trường hợp được đặc xá sắp tới, trại giam Ngọc Lý sẽ tổ chức đưa đến bến xe Bắc Giang.
Để về các địa phương, không đưa tiễn tại khuôn viên của trại như những năm trước.
Phát biểu tại hội nghị, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng cho biết là cơ quan thường trực Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương.
Bộ Công an đã nhanh chóng thực hiện các bước xét duyệt, hoàn thành tiến độ đề ra.
Qua xét duyệt các hồ sơ của trại giam Ngọc Lý đều bảo đảm khách quan, toàn diện, đúng pháp luật.
Phát biểu chỉ đạo, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, công tác đặc xá là việc rất quan trọng.
Thể hiện sự quan tâm của Đảng và Nhà nước đối với các phạm nhân chấp hành tốt quy định.
Công an Nhân dân 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2021 và 16 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc 19 tháng 8 năm 2005, 19 tháng 8 năm 2021 nên rất có ý nghĩa.
Chủ tịch nước biểu dương những thành tích trong quá trình cải tạo giam giữ phạm nhân và nhấn mạnh.
Trại giam Ngọc Lý đã khắc phục khó khăn trong giáo dục, cải tạo phạm nhân, nhất là trong công tác phòng chống dịch, không để lây nhiễm dịch COVID-19 trong trại.
Thời gian đặc xá không còn nhiều, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề nghị trại giam Ngọc Lý tiếp tục.
Ra soát, kiểm tra kỹ lưỡng, không để lọt, để sót hoặc có sai sót trong quá trình xét đặc xá đối với các phạm nhân.

thời gian đặc xá không còn nhiều chủ tịch nước biểu dương những thành tích trong quá trình xét đặc xá đối với các phạm nhân
Cái nhiệm vụ được giao thì cái trách nhiệm được giao thì khi giao là phải làm và thực hiện.
Còn cái việc gia đình thì mình cũng phải dẹp sang một bên để hoàn thiện tốt các cái nhiệm vụ được giao trước.
Tận tụy với công việc, kính trọng, lễ phép với nhân dân, mỗi cán bộ chiến sĩ công an tại những điểm chốt đều giữ vững chuẩn mực, thực hiện những lời dạy của Bác trong công tác của mình.
Không chỉ tại đây, trong những ngày qua, hàng nghìn cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội nói riêng, công an nhân dân cả nước nói chung đã không quản ngại ngày đêm ứng trực tại các điểm chốt, kiểm tra các khu tập trung đông người, đồng thời yêu cầu người dân thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Đến ngày hôm nay thì chúng tôi đã có gần 20 đồng chí bị nhiễm F0 và hàng trăm đồng chí đang là F1 đang phải cách ly tại các cơ sở của thành phố.
Và cũng có rất nhiều cái đơn vị đã phải dừng hoạt động.
Hiện nay đã có 4 công an phường đã phải dừng hoạt động.
Đây cũng là một trong những cái việc mà có thể nói rằng mặc dù như vậy, cán bộ chiến sĩ vẫn tích cực cùng với các lực lượng khác trên địa bàn thành phố hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố giao cho.
Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp, cả nước gồng mình chống dịch, là một trong những lực lượng tuyến đầu.
Lực lượng công an nhân dân đã khắc phục mọi khó khăn, gian.
Để cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Và 6 điều Bác Hồ dạy luôn được lực lượng công an nhân dân lấy đó làm mục tiêu, là chuẩn mực.
Đã có nhiều hành động đẹp của lực lượng công an nhân dân được ghi nhận.
Ngoài cái việc chúng tôi tăng cường các cái hoạt động giúp cho người dân phòng chống dịch bệnh.
Thì lực lượng công an cũng là một trong những lực lượng xung kích mũi nhọn trong cái việc tuyên truyền cho nhân dân chấp hành.
Ngoài ra thì các cái lực lượng của.
Công an thành phố, ví dụ như Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh của Công an thành phố.
Là lực lượng được giao nhiệm vụ xung kích mũi nhọn trong cái việc cùng với cộng đồng chung tay vượt qua dịch bệnh Covid 19.
Ví dụ như ngày hôm qua thì các đồng chí cũng đã phối hợp cùng với lại báo Công an Nhân dân.
Và các cái công ty trên địa bàn thành phố đã phát hơn 1.000 suất quà cho những sinh viên, học sinh, người lao động.
Bị mắc kẹt lại trong thành phố và đang gặp khó khăn.
Thì tôi cho rằng đây là một nghĩa cử hết sức cao đẹp và với một cái tấm lòng lá lành đùm lá rách, lá rách ít đùm lá rách nhiều.
Là truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Thế thì ngoài ra thì trong thời gian vừa qua thì công an thành phố cũng đã kiên quyết xử lý những cái trường hợp.
Và vi phạm pháp luật, chống đối lại lực lượng làm nhiệm vụ và xử lý nghiêm.
Thì đây có thể nói rằng với một tinh thần.
Đối với địch phải cương quyết khôn khéo và đối với công việc thì phải tận tụy.
Có thể nói rằng trong thời gian vừa qua, lực lượng công an thành phố Hà Nội là lực lượng tích cực nhất.
Và trên thực tế trong cái thời gian vừa qua đấy thì chúng ta đã chứng kiến những cái người chiến sĩ công an nhân dân.
Mà chúng ta thường nói đấy, chống dịch thì mọi người ở nhà.
Tuy rằng cũng có những cái tù túng, những cái khó khăn đấy.
Nhưng mà người chiến sĩ công an thì lại phải ra ngoài đường.
Là phải đối.
là phải đối tượng
Với những nguy cơ nhiễm dịch, vân vân.
Và tất cả những gì mà người chiến sĩ công an nhân dân thể hiện đấy.
Thì tôi thấy rõ ràng là nó thể hiện cái phẩm chất của người chiến sĩ công an nhân dân cách mạng.
Và đồng thời họ đang làm rất tốt những cái lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong đó có một loạt cái quan hệ.
Đối với lãnh đạo thì phải chấp hành nghiêm túc.
Đối với đồng sự, đồng nghiệp đấy thì phải thân ái.
Phải giúp đỡ lẫn nhau và đặc biệt là đối với nhân dân.
Thì phải thể hiện.
Đấy là.
Đối tượng mà từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà phục vụ.
Và tôi nghĩ rằng nhân dân đánh giá rất là cao.
Những cái hy sinh, những cái sự tận tụy của những người chiến sĩ công an nhân dân trong thời gian vừa qua.
Những ngày này, lực lượng công an nhân dân cả nước nói chung và công an thủ đô nói riêng.
Đang phát huy hết sức vai trò của mình.
Cùng với cả hệ thống chính trị và đất nước.
Chống dịch, nỗ lực ngăn chặn nguy cơ đại dịch tại cộng đồng.
Và tinh thần hy sinh, truyền thống vì nước quên thân, vì dân phục vụ vẫn luôn ngời sáng.
Và những lời dạy của Bác luôn được mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân thấm nhuần.
Lấy đó là kim chỉ.